Công ty viễn thông nhà nước Cuba và Google đã ký thỏa thuận cung cấp dịch vụ mới ở đảo quốc Caribe.
Cho phép người sử dụng Internet tại Cuba giảm bớt thời gian chờ đợi để truy cập vào những nội dung được lưu trữ.
Bởi hãng quản lý phương tiện tìm kiếm phổ biến nhất trên Internet, đơn cử như là các video clip đăng trên YouTube.
Thỏa thuận mới cho phép công ty viễn thông nhà nước Cuba cung cấp dịch vụ Google Global Cash.
Đường truyền có tốc độ cao hơn và chất lượng hơn, đồng thời cải thiện kết nối quốc tế của tập đoàn viễn thông độc quyền này của Cuba.
Do lệnh bao vây cấm vận kinh tế của Mỹ, Cuba hiện có dịch vụ Internet thuộc loại kém nhất Mỹ Latin.
Dù là quốc gia có trình độ giáo dục và dân trí cao, với thiếu hụt cả về cơ sở hạ tầng mạng lẫn phần mềm và công nghệ hỗ trợ khác.
Google là tập đoàn công nghệ Mỹ tiên phong thâm nhập thị trường Cuba.
Từ năm 2014, Google đã lần lượt cung cấp các sản phẩm Google Chrome, Google Play.
Google Analytics và mới đây là Chrome Web Store cho Cuba.